các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bản tin ngày hôm nay. Theo một bài viết trên The Sun, người nhiễm Omicron thường trải qua 5 giai đoạn.
Giai đoạn 1 là tiếp xúc với người bị nhiễm bệnh.
Có thể bạn sẽ không biết rõ khi nào mình nhiễm COVID-19 vì bạn gặp gỡ với nhiều người và đến nhiều nơi.
Nhưng nguy cơ nhiễm virus sẽ gia tăng nếu bạn ở trong phòng kín, kém thông gió với người mang mầm bệnh.
Giai đoạn 2 là khoảng 2-3 ngày mà không có triệu chứng nào xuất hiện.
Omicron được cho là có thời gian ủ bệnh ngắn hơn nhiều so với biến thể Delta hoặc Alpha.
Vì vậy bạn có thể sẽ thấy các triệu chứng xuất hiện sớm hơn.
Khoảng sau 2 ngày tiếp xúc với virus.
Trong khoảng thời gian ủ bệnh này, hầu hết mọi người sẽ không có triệu chứng.
Tất nhiên, một số người sẽ không có bất kỳ triệu chứng nào trong toàn bộ quá trình nhiễm bệnh.
Giai đoạn 3 là khi các triệu chứng bắt đầu xuất hiện.
Mỗi người đều có sức đề kháng khác nhau và sẽ trải qua các triệu chứng ban đầu khác nhau.
Nhưng những triệu chứng thường thấy nhất của Omicron là đau lưng dưới, đổ mồ hôi ban đêm và ngứa họng.
Những triệu chứng khác của người nhiễm biến chủng Omicron là đau đầu, đau cơ, chảy nước mũi.
Hắt hơi, buồn nôn và chán ăn.
Giai đoạn 4 là xét nghiệm.
Khi các triệu chứng xuất hiện, thường người dân sẽ tiến hành xét nghiệm nhanh trước.
Sau đó làm xét nghiệm PCR nếu kết quả xét nghiệm nhanh dương tính.
Giai đoạn 5 là cách ly nếu có kết quả xét nghiệm dương tính hoặc từ khi có triệu chứng.
Tất nhiên, nếu bạn thấy không khỏe và không muốn chủ quan, bạn có thể tự cách ly tại nhà.
Tại Anh, nếu bị mắc Covid-19, bạn phải ở trong nhà trong 7 ngày.
Nếu bạn có kết quả test nhanh âm tính.
Cách nhau 24 giờ và ngày thứ sáu và ngày thứ bảy thì bạn có thể dừng cách ly.
Tuy nhiên, F có thể bỏ lỡ tất cả những giai đoạn này.
Và chỉ cho kết quả dương tính khi xét nghiệm định kỳ hoặc ngẫu nhiên.
Tại thời điểm đó, bạn đang ở giai đoạn 4 và sẽ phải cách ly cho đến khi có kết quả xét nghiệm âm tính.
Ngay cả khi bạn không có triệu chứng.
Lynn Bufka, giám đốc cấp cao tại Hiệp hội Tâm lý Mỹ và là một nhà tâm lý học lâm sàng cho biết.
Bà không ngạc nhiên khi những người bị nhiễm virus có cảm giác xấu hổ.
Theo bà, tâm lý xấu hổ này từng xuất hiện kèm với nhiều chẩn đoán sức khỏe khác nhau.
Như HIV hay thậm chí ung thư.
Điều này xuất phát từ suy nghĩ của bệnh nhân cho rằng họ đang bị người khác nhìn nhận và đánh giá.
Trên thực tế, có rất nhiều người bị phán xét vì mắc Covid-19.
Vì vậy có thể hiểu được vì sao bệnh nhân có thể cảm thấy xấu hổ.
Bufka cho biết, bà theo dõi một tài khoản chia sẻ hình ảnh và câu chuyện về những người mất vì virus.
Những câu hỏi như đó là người đã được tiêm phòng chưa?
Tại sao họ bị bệnh rất dễ dàng xuất hiện.
Tuy nhiên, đó không phải là vấn đề.
Vấn đề là những người này đã mắc một căn bệnh thực sự khủng khiếp và họ đã chết vì nó, bà Bufka nói.
Trước tâm lý xấu hổ này, các chuyên gia và bác sĩ đã đưa ra lời khuyên cho bệnh nhân COVID-19.
Survama, bác sĩ về tâm thần ở New York, gợi ý rằng bệnh nhân nên nghĩ về nguyên nhân khiến bản thân cảm thấy xấu hổ.
Chẳng hạn như bệnh nhân có thực hiện đủ các quy tắc phòng bệnh không.
Hay cố gắng hết mình để giữ gìn sức khỏe không?
Theo bác sĩ, suy nghĩ thấu đáo có thể giúp bệnh nhân vượt qua được tâm lý xấu hổ đó.
Một số nghiên cứu chỉ ra rằng sự xấu hổ thường ngăn cản những người nhiễm HIV tiết lộ các sự việc liên quan.
Bà Bufka tin rằng những điều tương tự đang diễn ra hiện nay.
Cảm xúc này có thể ngăn mọi người nhận được sự chăm sóc sức khỏe cần thiết.
Hoặc ngăn họ thông báo về bệnh tình cho những người tiếp xúc với họ, bà nói.
Bà kêu gọi những người dương tính với virus nên tập trung vào hành động tốt nhất.
Cho sức khỏe của bản thân và những người xung quanh.
Các chuyên gia cũng khuyên rằng người bệnh không cần phải giải thích quá nhiều.
Khi có người nói về nguyên nhân mắc Covid-19.
Jonathan Abramowitz, giáo sư tâm lý học thuộc chương trình tâm lý học lâm sàng.
Của Đại học Bắc Carolina, nói rằng bệnh nhân thay vì để ý phán xét của người khác.
Và cố giải thích, thì hãy nhớ rằng chúng ta không thể kiểm soát hành động và suy nghĩ của người khác.
Nếu ai đó đang khiến cho bạn xấu hổ vì mắc bệnh, có lẽ đã đến lúc.
Cần xem xét lại mối quan hệ đó.
Abramowitz nói. Hàng triệu người khác đã bị mắc bệnh, bạn không phải là người duy nhất.
Bạn không phải là người đầu tiên mắc Covid-19 và cũng sẽ không phải là người cuối cùng.
Kết quả xét nghiệm dương tính với virus không khiến ai trở thành một người vô trách nhiệm.
Bởi vì đừng tự ti, mặc cảm, rất nhiều người mắc Covid-19 trước bạn đã hồi phục.
Và quay trở về cuộc sống bình thường.
Theo cố vấn y tế của Nhà Trắng, ông Anthony Fauci.
Làn sóng ca nhiễm biến thể Omicron chắc chắn đạt đỉnh khá nhanh ở Nam Phi.
Tôi sẽ tưởng tượng với quy mô của đất nước.
Chúng ta xem xét sự phân lập của nhóm đã tiêm chủng so với nhóm không nhận vaccine phòng COVID-19.
Điều này có thể sẽ kéo dài hơn một vài tuần, có thể là đến cuối tháng 1 năm 2022, tôi nghĩ như vậy.
Về mặt kỹ thuật, Omicron sẽ có thể đẩy nhanh sự kết thúc của đại dịch.
Nếu chứng minh được biến thể với mức độ lây truyền cao này sẽ thay thế các chủng khác.
Tôi hy vọng là vậy, dù chẳng có điều gì đảm bảo trường hợp đó sẽ xảy ra.
Những phát biểu trên được cố vấn y tế của Nhà Trắng đưa ra trong bối cảnh.
Số ca nhiễm COVID-19 ở Mỹ những ngày gần đây có dấu hiệu gia tăng.
Theo số liệu thống kê được trang Worldometers công bố.
Mỹ trong ngày 29 tháng 12 đã ghi nhận thêm 465.670 ca nhiễm mới và 1.777 ca tử vong.
Nâng tổng số trường hợp nhiễm và tử vong do Covid-19 ở nước này lên lần lượt là 54,6 triệu và 844.272 ca.
Dữ liệu của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ được trang tin.
ABC News trích dẫn cho thấy mới có khoảng 61,7% người dân nước này nhận đủ liều vaccine phòng COVID-19.
Nghiên cứu từ Đại học Khoa học Công nghệ Hồng Kông HKUST và Đại học Melbourne của Úc vừa công bố.
Trên tạp chí Virus khẳng định rằng các tế bào T của hệ miễn dịch.
Một trong những tường thành quan trọng của cơ thể chống lại COVID-19.
Có hiệu quả trong việc tăng cường phản ứng miễn dịch chống Omicron, cho dù biến chủng này có nhiều đột biến.
Nếu bệnh nhân là F0.
Khỏi bệnh hoặc là người đã được tiêm chủng.
Kết quả phân tích hơn 1.500 đoạn protein của virus SARS-CoV-2 cho thấy biến chủng Omicron.
Không có khả năng trốn tránh các tế bào T đã được huấn luyện sau thời kỳ F0 hoặc sau tiêm chủng.
Không trốn được hệ miễn dịch có nghĩa là virus vẫn sẽ được loại bỏ hiệu quả.
Để giảm nguy cơ bị nhiễm bệnh hoặc giảm nguy cơ bệnh nặng.
Theo Medical Express, đây là một tin vui bởi trước đó nhiều ý kiến bày tỏ lo ngại.
Các đột biến Omicron sẽ giúp nó dễ dàng thoát khỏi miễn dịch tự nhiên ở F.
Bệnh, gây tái nhiễm hoặc làm giảm mạnh hiệu quả của vaccine.
Phó giáo sư Ahmed Abdul Qadir từ HKUST cho biết, quá trình phân tích cho thấy.
Lượng đột biến có khả năng nhắm vào tế bào T của Omicron rất ít.
Và hơn một nửa trong số chúng được xác định là kẻ thua cuộc vẫn bị tế bào T nhìn thấy.
Những kết quả này cho thấy rằng khả năng mà Omicron thoát khỏi tế bào T.
Trên diện rộng là rất khó xảy ra.
Dựa trên dữ liệu của chúng tôi, chúng tôi dự đoán rằng các phản ứng.
Mạnh mẽ của tế bào T được tạo ra bởi vaccine và bệnh COVID-19.
Trước đó sẽ tiếp tục bảo vệ chúng ta chống lại Omicron như đã làm với các biến thể khác.
Giáo sư Matthew Mackay từ Đại học Melbourne, đồng tác giả khẳng định.
Trước đó, một nghiên cứu từ Đại học Y tế và Khoa học Oregon OSHU của Mỹ.
Công bố trên tạp chí y học JAMA đã chứng minh được phản ứng miễn dịch chéo.
Chống lại mọi biến chủng khác của những người nhiễm xuyên miễn dịch bệnh COVID-19.
Còn gọi là nhiễm đột phá, tức thành.
F sau khi đã tiêm chủng.
Điều này có nghĩa là nếu bạn mắc COVID-19 xuyên miễn dịch bất kỳ biến chủng nào.
Bạn vẫn đề kháng tốt biến chủng đó lẫn các biến chủng khác.
Chứ không hề trần trụi và dễ dàng tái nhiễm biến chủng mới như nhiều người lo ngại.